Tiếp tục cập nhật các thông tin về công tác tìm kiếm cứu nạn các nạn nhân mất tích tại xã Trà Leng, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Sáng nay, tại khu vực tìm kiếm xảy ra mưa lớn, mặc dù vậy, các lực lượng chức năng vẫn tiếp tục đẩy mạnh công tác tìm kiếm 14 người đang mất tích.
So với hôm qua, đất đã hạ thấp được gần 1 mét.
Tại hiện trường, các xe cơ giới múc đất đá ở khu vực lòng suối chuyển sang nơi khác nhằm hạ độ cao, phục vụ đào bới thủ công tìm kiếm nạn nhân.
So với hôm qua, đất đá đã hạ thấp được gần 1 mét. Các lực lượng dùng bơm nước nhằm làm lỏng nền đất, thuận tiện quan sát và di chuyển đất đá đi nơi khác.
Do mưa lớn, trong sáng nay, đường vào Trà Leng tiếp tục sạt lở tại thôn 2, xã Trà Tân, huyện Bắc Trà My.
Cơ quan chức năng phải rào chắn, tập trung khắc phục, đồng thời hướng dẫn phương tiện.
Tiếp cận hiện trường bằng các đường tắt. Tuy nhiên, chỉ có phương tiện xe máy và xe ô tô nhỏ, còn xe cơ giới không thể vào.
Đến 15 giờ chiều nay, lực lượng công an huyện Nam Trà My đã kiểm soát các lối vào hiện trường.
Nhằm hạn chế người dân hiếu kỳ tụ tập bên trong hiện trường, bảo đảm yêu cầu tìm kiếm nạn nhân cũng như an toàn cho mọi người.
Mặt khác, nhằm bảo đảm an toàn cho phương tiện của các tổ chức cá nhân hảo tâm, công an huyện cũng thông tin tình hình sạt lở đến mọi người, không để xe đi vào xã Trà Leng.
Liên quan đến địa bàn các xã bị cô lập và mất liên lạc. Với tình hình mưa lũ như hiện nay, tỉnh Quảng Nam dự kiến sẽ thành lập sở chỉ huy tiền phương cứu nạn vụ sạt lở Phước Lộc.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết, tỉnh sẽ huy động mọi nguồn lực để cứu tế cho bà con vùng bị cô lập.